Chưa bao giờ hết nóng trong nhiều năm trở lại đây.
Tình trạng chủ đầu tư chây ý, chậm trễ, hoàn thiện hồ sơ cấp quyền sở hữu căn hộ diễn ra phổ biến.
Những xung đột giữa chủ đầu tư và cư dân thời gian gần đây đều xuất phát từ nguyên nhân này.
Mặc dù nhiều cư dân đã tìm hiểu rất kỹ dự án mới quyết định mua nhà.
Nhưng cuối cùng vẫn không thể nhận được sổ hồng.
Vậy nguyên nhân nào khiến cho tình trạng này kéo dài nhiều năm qua nhưng vẫn chưa được xử lý triệt đề?
Phóng sự dưới đây của chúng tôi sẽ làm rõ vấn đề này.
Ba năm sau khi đóng đủ 100% các khoản phí để mua căn hộ, rồi thêm 2% kinh phí bảo trì tòa nhà.
Gia đình chị Kiều cũng như hơn 500 hộ dân trung cư Golden West tại số 2 Lê Văn Thiêm, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Vẫn chưa được chủ đầu tư hoàn tất hồ sơ để cấp chứng nhận quyền sở hữu căn hộ.
Dù đã khiếu kiện nhiều nơi, nhiều lần, nhưng đến nay người dân chỉ nhận được sự im lặng từ phía chủ đầu tư cũng như các cấp chính quyền.
Tính đến thời điểm này đã cũng hơn 3 năm rồi.
Chủ đầu tư chưa bàn giao sổ hồng cho gia đình tôi.
Có thể về khúc mắc là thiết kế sai hoàn toàn so với những cái thiết kế đã được duyệt trên hợp đồng mua bán.
Họ đã ký kết với chúng tôi diễn ra cái tình trạng là kéo dài việc thời gian cấp sổ hồng cho bà con.
Theo người dân khu trung cư này, chủ đầu tư đã tự ý đưa dân về ở trong khi công trình chưa được nghiệm thu, bàn giao đưa vào sử dụng.
Chưa nghiệm thu phòng cháy chữa cháy và không có hồ sơ hoàn công công trình.
Những bức xúc của người dân đã lên đến.
Điểm khi chủ đầu tư còn cố tình chiếm dụng diện tích sinh hoạt chung để xây thêm căn hộ bán ra bên ngoài.
Rất nhiều lần, người dân kiến nghị đến chính quyền về tình trạng này, nhưng đến nay những hạng mục sai phạm vẫn chưa bị cưỡng chế.
Chủ đầu tư cũng không làm theo đúng thiết kế như ban đầu.
Ngay cả bên chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội là hoàn thiện các ô thoáng này.
Ô thông tầng này theo hướng là sinh hoạt chung cho cư dân.
Thì cách đây hơn một năm rồi nhưng mà chủ đầu tư cũng không có một triển khai một cái gì cả.
Chủ đầu tư chưa cấp sổ hồng cho toàn bộ cư dân ở đây với lý do là chủ đầu tư chưa hoàn thành công trình.
Chưa nghiệm thu bàn giao được công trình, chưa nghiệm thu bàn giao được phòng cháy chữa cháy.
Mang dân ở thì rất nhiều, cuộc sống của cư dân ở đây thì rất là bị ảnh hưởng và đảo lộn.
Còn đây là những hình ảnh quen thuộc.
Tại một khu trung cư tại quận Hoàng Mai, hàng nghìn hộ dân đã căng băng rôn đòi chủ đầu tư phải làm thủ tục cấp sổ hồng.
Sau khi hoàn tất 100% giá trị căn hộ, chủ đầu tư đã hứa hẹn cấp sổ cho cư dân.
Nhưng suốt nhiều năm trôi qua, lời hứa này vẫn chưa thành hiện thực.
Cái chưa nhận được sổ thì giống như kiểu là mình có nhà nhưng nó không phải là thuộc về cái chủ quyền của mình.
Cho nên là những cái việc mà chúng tôi muốn vay mượn hay là muốn làm ăn kinh doanh thì nó cũng rất là khó khăn.
Tình trạng treo sổ hồng trung cư hiện nay tại Hà Nội đang diễn ra rất phổ biến.
Mặc dù đã có quy định cụ thể, nhưng nhiều chủ đầu tư vẫn cố tình chây ì, né tránh thực hiện nghĩa vụ của mình.
Theo nghị định mới nhất số 91 năm 2019 của Chính phủ về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực đất đai.
Có hiệu lực từ ngày 5 tháng 1 năm 2020, đơn vị kinh doanh bất động sản hoặc chuyển quyền sử dụng đất.
Nếu không nộp hồ sơ, cung cấp đầy đủ giấy tờ cho người mua làm thủ tục cấp sổ đỏ.
Sẽ bị xử phạt tùy vào mức độ vi phạm. Mức phạt cao nhất lên tới 1 tỷ đồng.
Theo nhiều chuyên gia, với hình thức xử phạt trên thực sự vẫn chưa đủ sức gian đe.
Thời gian qua, việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và quyền sở hữu nhà ở gắn liền với đất.
Tại nhiều dự án trên cả nước đã được chính phủ và các bộ ngành liên quan đặc biệt quan tâm.
Tuy nhiên, việc cấp giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà cho người dân vẫn bị đỉnh trệ.
Nhất là tại các dự án có sai phạm về mật độ xây dựng, sai quy hoạch thiết kế.
Dưới góc độ pháp lý, các chuyên gia cho rằng chế tài xử phạt các chủ đầu tư vi phạm hiện nay còn thấp.
Và chưa có tính gian đe nên tình trạng này mới diễn biến ngày càng phức tạp.
Lợi ích của chủ đầu tư đang rất lớn nếu họ kéo dài thời gian chậm ra.
Thế còn cái hình phạt xử phạt đối với họ về tiền cao nhất mới chỉ là 1 tỷ đồng.
Nhưng một tháng nếu chỉ chậm nộp khoản tiền đấy thôi, người ta đã có thể tận dụng khoản tiền này.
Và có thể lợi ích của chủ đầu tư lên đến vài tỷ đồng.
Sự chậm trễ trong việc cấp sổ hồng trung cư hiện nay, phần lớn nguyên nhân là do chủ đầu tư vi phạm trong quá trình xây dựng.
Như sai thiết kế, vượt tầng, chưa bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, lỗi của chủ đầu tư và các cơ quan giám sát xây dựng.
Nhưng lại bắt cư dân phải chịu trách nhiệm như hiện nay là bất hợp lý.
Người dân đều có quyền khởi kiện. Chẳng hạn đối với chủ đầu tư thì có thể khởi kiện đòi bồi thường.
Thiệt hại ngoài hợp đồng.
Đây là những thiệt hại đã bị phát sinh do lỗi vi phạm của chủ đầu tư mà họ đã phải gánh chịu.
Chúng ta hãy tách cái mối quan hệ tay ba quá phức tạp giữa nhà nước, chủ đầu tư và người mua nhà.
Thành ba mối quan hệ tay đôi là chủ đầu tư và người mua nhà.
Sau khi xong bàn giao xong thì có nghĩa là tài sản được chuyển từ chủ đầu tư về người mua nhà.
Người mua nhà là đề nghị độc lập với nhà nước.
Xin cấp giấy chứng nhận.
Và khi xem xét mà thấy không có vi phạm pháp luật gì cấp được thì cơ quan nhà nước cấp.
Và cái mối quan hệ thứ ba là giữa nhà nước và chủ đầu tư.
Chủ đầu tư sai phạm thì cơ quan nhà nước xử lý.
Xử lý xong rõ ràng rồi thì thực hiện các cái việc tiếp theo.
Có thể thấy, lỗ hổng trong công tác quản lý của một bộ phận chính quyền các cấp.
Đã khiến cho người dân phải gánh chịu những hậu quả.
Nếu như các cơ quan chức năng làm tròn nhiệm vụ của mình ngay từ khâu giám sát xây dựng.
Thẩm định dự án trước khi cho phép chủ đầu tư bán cho người dân.
Thì đã không xảy ra chuyện xử lý theo kiểu bắt cóc bỏ đĩa như hiện nay.